Thời gian qua, tình trạng vi phạm hành lang an toàn lưới điện tại tỉnh Bắc Kạn diễn biến phức tạp.
Trong đó có cả những vụ việc san ủi đất đồi dẫn đến nguy cơ làm đổ cột điện cao thế.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Cạn.
Cột điện số 30 thuộc đường dây 110 kV ở phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn.
Hai hộ dân đã săn ủi mặt bằng, uy hiếp nghiêm trọng an toàn lưới điện.
Hiện nay, vị trí săn ủi chỉ còn cách cột điện 18 mét, làm hở dây tiếp địa.
Vết nứt ngày càng sát chân cột điện.
Nếu cột 110 kV này đổ sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến cấp điện cho tỉnh Bắc Kạn và Cao Bằng. Nguy cơ đổ cột là rất là cao. Nếu đổ cột ra thì cái kinh phí để xây dựng lại đường dây là rất lớn và nó liên quan đến một số cột liền kề. Đặc biệt ở trên cột, ở trên đồi cao thì khi mà đổ xuống thì chúng ta xây dựng lại cái cột rất tốn kém và đặc biệt là không tìm được hướng tuyến.
Còn đây là vụ săn ủi đất đến sát chân cột điện thuộc đường dây 35 kV.
Ở xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông xảy ra vào tháng 6 vừa qua.
Mặc dù sau đó hộ dân san ủi đã khắc phục.
Nhưng vụ việc đã khiến ngành điện phải tách vị trí cột điện này ra khỏi hệ thống để đảm bảo an toàn.
Phụ tải của đường dây này phải chuyển sang đường dây khác dẫn đến nguy cơ quá tải.
Cái đường vị trí cột đấy là có một cái nhánh rẽ vắt ngang qua đường quốc lộ 3.
Hiện nay công ty đang phải tách cái đường dây đó ra khỏi vận hành.
Nó đổ xuống là vừa nguy hiểm đến điện và vừa nguy hiểm đến giao thông.
Tại Bắc Kạn từ năm 2019 đến nay đã xảy ra 18 vụ vi phạm nghiêm trọng hành lang an toàn lưới điện cao áp.
Ngoài ra còn hàng trăm vụ vi phạm khoảng cách an toàn khác.
Mặc dù đã tăng cường tuyên truyền nhưng tình trạng vi phạm vẫn diễn ra thường xuyên.
Hiện nay, nhu cầu san ủi mặt bằng để làm nhà ngày càng lớn.
Do đó, việc quản lý chặt chẽ và tham vấn ngành điện khi cấp phép săn ủi là rất cần thiết.
Để ngăn chặn tình trạng vi phạm hành lang an toàn lưới điện.